Covid-19. Thật ra thì cũng định tham gia trải nghiệm vào cái hôm đầu, nhưng mà tại vì là thấy đông người quá nên là cũng sợ dịch lây lan ấy. Hôm nay là tiện thứ hai, tiện mình đi làm thôi, nhưng mà đây là cũng được trải nghiệm luôn. Nhưng mà nhìn bên trên thì cũng có vẻ là không vắng lắm và cũng khá là đông người. Theo thông báo từ công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt đô thị Hà Nội, người dân có 15 ngày để trải nghiệm đi tàu miễn phí trong thời gian đầu vận hành.
Sau đó, người dân có thể mua vé đi tàu theo nhiều hình thức với mức giá không cao và có những ưu đãi đặc biệt tương tự như với ưu đãi của hành khách đi xe buýt.
Cụ thể, giá vé tàu theo lượt từ 8.000 đến 15.000 đồng một lượt, tùy thuộc độ dài ngắn của chặng đường hành khách đi.
Giá vé tàu theo ngày là 30.000 đồng một người, không giới hạn số lượt đi lại trên tuyến theo ngày.
Giá vé tháng có các mức 200.000 đồng một người cho hành khách phổ thông, 100.000 đồng một người dành cho học sinh, sinh viên.
Người lao động tại các khu công nghiệp, người lao động tại các văn phòng công sở doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp mua vé tháng theo hình thức tập thể được áp dụng mức giá 140.000 đồng một người một tháng.
Người có công, người cao tuổi, người khuyết tật, trẻ em dưới 6 tuổi, nhân khẩu thuộc hộ nghèo được miễn vé.
Hành khách mua vé theo hướng dẫn của nhân viên tại.

Tại quầy bán vé tự động, hành khách dùng tiền mặt lớn hơn đưa vào khe nhận tiền, chọn ga đến, bấm nút trên máy dạng cảm ứng tay.
Sau khi nhận tiền, máy sẽ nhả vé, thẻ nhựa và tiền thừa nếu có.
Đây cũng là một điểm mới trong hình thức mua bán vé tàu, vừa hạn chế tiếp xúc hỗ trợ công tác phòng chống dịch COVID-19, vừa linh hoạt giúp việc mua bán được thực hiện nhanh chóng, chủ động.
Trước tình trạng hành khách tới trải nghiệm tàu sắt Cát Linh Hà Đông vượt quá dự kiến ban đầu của.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt đô thị Hà Nội, Tổng giám đốc công ty, ông Vũ Hồng Trường cho biết.
Đơn vị đã bố trí tăng cường nhân sự và các trang thiết bị để phân luồng tối đa cho hành khách ngay tại sảnh tầng 1 và tầng 2 của các nhà ga.
Nhằm đảm bảo giãn cách khi đến trải nghiệm đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Theo ông Trường, lượng khách khai thác hai ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 11 tập trung đông nhất ở hai điểm ga Cát Linh chiếm 30,1% và ga Yên Nghĩa chiếm 20.
Ông Trường cho biết, trong những ngày tới, đơn vị sẽ tập trung lực lượng đảm bảo phục vụ tốt nhất cho người dân đến đi thử và trải nghiệm tàu.
Đồng thời đảm bảo công tác an toàn phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế nhấn mạnh.
Việc trải nghiệm là nhu cầu chính đáng của mỗi người dân. Tuy nhiên, phải đảm bảo an toàn, giữ khoảng cách.
Lúc xếp hàng lên nhà ga Cát Linh Hà Đông, người dân phải tuân thủ điều kiện phòng chống dịch.
Từng hàng dài người dân xếp hàng cả trăm mét, không đảm bảo giãn cách trong thời điểm Hà Nội có nhiều ca nhiễm covid trong cộng đồng.
Là điều khiến cho nhiều người cảm thấy lo lắng, bên cạnh niềm vui khi một phương tiện giao thông công cộng mới được đưa vào vận hành.
Việc người dân tập trung đông, không đảm bảo giãn cách khi trải nghiệm có thể khiến nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cao.
Theo ông Nga, khi được tiêm vaccine, người bệnh thường ít có triệu chứng nên rất khó xác định những người dương tính với SARS cov hai.
Chính vì vậy, việc tập trung đông người sẽ dễ lây lan dịch bệnh và khó khăn trong công tác truy vết.
Những người thường xuyên đến tập trung nơi đông người phải tuân thủ việc khai báo y tế và theo dõi sức khỏe cá nhân.
Đặc biệt, tuân thủ việc quét mã QR khi đến các ga tàu đường sắt đô thị.
Do đó, ông Nga khuyến cáo đường sắt Cát Linh Hà Đông có 15 ngày để đi miễn phí nên người dân không cần vội vàng.
Chen chúc để rồi dễ lây lan dịch bệnh COVID-19. Sau đó.
Giá lượt cũng rẻ nên người dân nên kéo giãn thời gian sử dụng tàu sắt đô thị để phòng chống dịch.
Đặc biệt, người dân không nên đi vào các giờ cao điểm, nhất là những người chưa tiêm vaccine, người già, người có bệnh nền.
Cùng với tàu sắt Cát Linh Hà Đông, hiện nay xe buýt tại Hà Nội được phép vận chuyển không quá 50% số chỗ trên xe.
Và không quá 20 người tại cùng một thời điểm trên xe, với quy định mở thoáng tất cả các cửa sổ.
Xong, xe điện đóng cửa, môi trường kín lại vận hành như vậy thì liệu có phù hợp hay không?
Việc tàu điện Cát Linh Hà Đông áp dụng quy định về phòng chống dịch như đi xe buýt của Sở Giao thông Vận tải là điều cần xem xét.